Sau gần 15 năm thực thi, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 đã bộc lộ những bất cập.
Bởi khi đó, luật được ban hành trong bối cảnh hệ thống hạ tầng giao thông đường bộ còn hạn chế.
Phương tiện chủ yếu là mô tô, xe gắn máy, nên một số quy định vẫn còn thiếu, chưa đồng bộ.
Và chưa sát với thực tế, chưa có chính sách, biện pháp quy định cụ thể về phát triển cơ sở hạ tầng.
Điều kiện kinh tế xã hội hiện nay.
Việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của công tác quản lý và trình tự trật tự, an toàn giao thông đường bộ ở Việt Nam.
Là một yêu cầu cấp thiết đặt ra.
Thưa quý vị, văn hóa tham gia giao thông của người dân luôn là vấn đề gây nhức nhối.
Khi mật độ tham gia giao thông cao, nhất là vào những giờ cao điểm.
Thế nhưng ý thức người dân lại thấp như thế này.
Đây cũng là nguyên nhân chủ đạo khiến tình trạng giao thông nhiều lúc nhiều nơi bị ùn tắc kéo dài.
Ùn tắc giao thông phức tạp tại các thành phố lớn do lưu lượng phương tiện tăng đột biến.
Trong khi tổ chức giao thông, hạ tầng giao thông chưa đáp ứng được yêu cầu.
Gây tắc nghẽn trên diện rộng tại các khu đô thị lớn và trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng điểm.
Gây ra những thiệt hại không nhỏ về kinh tế, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe và đời sống nhân dân.
Tác động không tốt đến môi trường du lịch.
Thu hút đầu tư nước ngoài và hình ảnh của Việt Nam đối với bạn bè quốc tế. Ùn và tắc thì nó khác nhau. Ùn là do là cái lưu lượng quá lớn, nhưng mà tắc là do chúng ta vi phạm và không tuân thủ nên nó gây tắc. Thì chúng ta có thể gọi là một cái đất nước mà về số lượng xe.